Tục duy trì trạng thái ít mưa, ngày trời nắng. Trong sáng nay, nhiệt độ duy trì ở mức là 20 cho đến 23 độ.
Trong buổi trưa và chiều, nền nhiệt tại Bắc Bộ sẽ tăng nhanh lên mức là 29 cho đến 32 độ.
Thậm chí khu vực Tây Bắc của Bắc Bộ, nhiệt độ còn có thể cao trên 33 độ.
Tuy nhiên, theo dự báo, trong tối và đêm nay, khối không khí lạnh ở phía bắc sẽ đẩy rãnh áp thấp xuống phía nước ta.
Gây ra mưa rào và rông mạnh cho toàn bộ Bắc Bộ.
Cảnh báo về lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh cũng được đưa ra.
Nhất là với các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Vì thế, người dân cần hết sức lưu ý.
Cùng với mưa, không khí lạnh còn gây quá trình giảm nhiệt mạnh tại các tỉnh thành phía Bắc.
Từ gần sáng và ngày mai trời sẽ chuyển rét với mức nhiệt thấp nhất chỉ khoảng là 15 cho đến 18 độ.
Khu vực vùng núi là từ 12 cho đến 15 độ, vùng núi cao có nơi dưới 10 độ.
Với các tỉnh miền Trung, trong ngày hôm nay, nền nhiệt không biến đổi nhiều.
Toàn vùng phổ biến ít mưa, trưa chiều trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay tại các tỉnh miền Trung.
Phổ biến là từ 29 cho đến 32 độ.
Tuy nhiên lưu ý từ ngày mai do tác động của khối không khí lạnh.
Nên mưa rông sẽ xuất hiện tại các tỉnh Bắc Trung Bộ, sau sẽ lan xuống phía Nam.
Trong cơn rông, bà con cũng cần đề phòng hiện tượng tố lốc và gió giật mạnh.
Nằm xa hơn về phía nam, hôm nay cũng như 2-3 ngày tới, khu vực Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ.
Tiếp tục kiểu thời tiết đặc trưng của mùa khô với trạng thái ít mưa và có nắng nhiều vào ban ngày.
Nhiệt độ tại các tỉnh Tây Nguyên sẽ phổ biến ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Tại Nam Bộ sẽ là 32 cho đến 34 độ. Nắng nóng cục bộ vẫn tiếp tục xuất hiện tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ. Trạng thái ít mưa, nắng nhiều được dự báo sẽ còn tiếp tục duy trì trên cả hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Ít nhất trong khoảng 2 ba ngày tới.
Vì thế người dân ở khu vực này cần tiếp tục cảnh giác với hiện tượng cháy rừng.
Cũng như là cháy nổ ở khu vực dân cư đông đúc.
Trên biển, cùng với tác động của không khí lạnh, từ đêm nay khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Gió chuyển hướng đông bắc cấp 6, ngày mai sẽ tăng lên cấp 7, giới cấp 9 và biển động mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Từ ngày sáu tháng 4 có gió đông bắc cấp 7, có lúc cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Từ đêm ngày 6 tháng 4, ở vùng biển ngoài khơi Trung Bộ và Nam Bộ.
Có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, giới cấp 8 và biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.